Tiếp Thượng tướng Trăn Xạ Mòn Trăn Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Quốc phòng Lào.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, quan hệ Việt Lào suốt chiều dài lịch sử.
Được xây dựng vun đắp bằng mồ hôi, xương máu.
Các thế hệ lãnh đạo hai nước luôn nỗ lực hết sức mình cho tình đoàn kết đặc biệt này.
Và thế hệ chúng ta hôm nay phải có trách nhiệm đóng góp duy trì mối quan hệ này mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào tới Việt Nam, Thủ tướng nhấn mạnh chuyến thăm này.
Tiếp tục đóng góp vào việc củng cố, thúc đẩy mối quan hệ truyền thống hữu nghị, đoàn kết đặc biệt Việt Lào.
Chính phủ Việt Nam làm hết sức mình thực hiện các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Phát triển hơn nữa, hợp tác với Lào trên nhiều lĩnh vực.
Để giữ gìn quan hệ hai nước cũng như trong quan hệ Việt Nam Lào Campuchia.
Thủ tướng cho rằng việc duy trì trao đổi đoàn cấp cao.
Mong Bộ Quốc phòng hai nước làm tốt.
Công tác tham mưu, báo cáo kịp thời, đề xuất các giải pháp kịp thời cho lãnh đạo hai nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, không chỉ cấp trung ương, chính phủ.
Mà các địa phương Việt Nam cũng hết sức coi trọng đẩy mạnh giao lưu, hợp tác với các địa phương của Lào.
Thủ tướng mong muốn duy trì đường biên giới Việt Lào hòa bình, hữu nghị, ổn định.
Đề nghị các bộ ngành chức năng phía Lào phối hợp tốt hơn nữa với Việt Nam.
Bảo đảm an ninh trật tự biên giới, ngăn chặn hiệu quả mọi loại tội phạm xuyên biên giới.
Thủ tướng đề nghị hai nước ra soát lại các lĩnh vực hợp tác cụ thể.
Để có giải pháp hiệu quả phát triển trong thời gian tới.
Bộ trưởng Quốc phòng Lào Trăn Sạ Mòn Trăn Nha Lạt cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng bày tỏ cảm ơn Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã tận tình giúp đỡ phía Lào trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó lĩnh vực quốc phòng.
Hai bộ quốc phòng cũng đã phối hợp rất tốt trong bảo đảm an ninh, duy trì đường biên giới hòa bình, hữu nghị.
Ngăn chặn hiệu quả mọi âm mưu kích động, chia rẽ, hành động hòng làm ảnh hưởng xấu quan hệ đoàn kết hai nước.
Bộ trưởng cũng chuyển lời thăm hỏi và chúc sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đồng chí cũng chuyển lời của Thủ tướng Thông Lung Sisulit tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị thúc đẩy một số dự án, lĩnh vực hợp tác quan trọng giữa hai nước.